Liên quan đến sự việc quốc lộ 1A đoạn đi qua tỉnh Bình Định bị hư hỏng nặng, buộc dừng thu phí.
Bắt đầu từ 21 giờ tối qua, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã quyết định cho trạm BOT Bắc Bình Định thu phí trở lại.
Quyết định này được đưa ra sau khi công ty cổ phần BOT Bắc Bình Định hoàn thành khắc phục, sửa chữa tuyến đường bị hư hỏng.
Cụ thể, nhà đầu tư đã sửa chữa khắc phục triệt để hư hỏng dạng ổ gà, tạo êm thuận mặt đường, bảo đảm giao thông thông suốt toàn tuyến.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu nhà đầu tư BOT và doanh nghiệp dự án BOT có trách nhiệm thường xuyên theo dõi, phát hiện hư hỏng phát sinh trên tuyến và kịp thời sửa chữa khắc phục trong thời gian khai thác công trình.
Cục Quản lý Đường bộ 3 có trách nhiệm theo dõi, kịp thời yêu cầu doanh nghiệp, dự án sửa chữa khắc phục các tồn tại phát sinh trong quá trình khai thác công trình.